Dù đã có lộ trình, tuy nhiên việc chuyển đổi ngành nghề tạo sinh kế cho người lao động tại các lò gạch hiện nay vẫn là bài toán khó.
Thôn Phiêng My, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn, nằm sâu trong một thung lũng nhỏ, bao quanh là đồi núi.
Từ năm 1993 đến nay, cả thôn chỉ có 17 hộ dân sinh sống.
Không có nhiều đất nông nghiệp, nên kế sinh nhai của toàn bộ người dân ở nơi đây chủ yếu dựa vào hoạt động của các lò gạch thủ công như thế này.
Ngôi nhà hai tầng của gia đình chị Âu Thị Quê trở nên khang trang hơn kể từ khi có lò gạch thủ công này.
Nhà có mảnh ruộng nhỏ nên lúa trồng được chỉ để phục vụ cho gia đình.
Trước đây, để bảo đảm cho cuộc sống gia đình và nuôi hai con ăn học đại học.
Hai vợ chồng chị Quê phải đi khai thác.
Cát để mưu sinh, nhưng công việc bấp bênh và rất nguy hiểm.
Từ khi chuyển sang làm gạch thủ công, bà con nhân dân thôn Phiêng My dần khấm khá.
Tình trạng người dân chặt phá rừng cũng không còn.
Bộ mặt nông thôn nơi đây đã dần thay ra đổi thịt.
Mấy năm trở lại đây là làm gạch là tôi chuyển đổi sang làm gạch nên là tôi thấy cuộc sống là khá hơn.
Thu nhập nó ổn định hơn và làm gạch đây là nghề cũng tương đối là tốt.
Chúng tôi làm bây giờ là nghề của nông thôn là chỉ muốn làm như thế. 1993.
Đến 2005 là bà con nhân dân ở đây rất vất vả.
Trên rừng đây là hầu như là củi bị đốn hết, không có màu xanh thế này đâu.
Có cái lò gạch ở đây thì năm đầu tiên là chính xác là để mà nhân dân ở đây để đi tham gia để làm gạch đấy.
Hầu như là bà con không tham gia được, không theo nổi.
Các chú ở đây phải tuyển người công nhân ở tận dưới xuôi lên cơ.
Thế đến sau năm sau là bà con biết làm việc.
Thì là cũng biết tận dụng được cái nguồn công việc ở đây.
Trước năm đấy là chúng tôi là 6 hộ dân là được 6 hộ nghèo hết.
Mà cho đến hiện tại bây giờ, cho đến năm nay, cách đây 3 năm rồi là chúng tôi xóa hết hộ nghèo.
Không chỉ có gia đình chị Quê, gần 10 năm nay, chị Nông Thanh Huyền cũng đã gắn bó với nghề làm gạch thủ công.
Dù mưa nắng vất vả, thế nhưng nghề làm gạch vẫn là nghề mang lại thu nhập ổn định cho gia đình chị.
Bình quân một ngày công lao động ở đây.
Chị Huyền được trả từ 200 đến 250 ngàn đồng.
So với mức sống ở vùng nông thôn thì đây là mức thu nhập rất đáng kể với những lao động phổ thông như gia đình chị Huyền.
Quanh năm gắn liền với công việc làm gạch, đất sản xuất nông nghiệp cũng không còn.
Và khi biết có chủ trương sẽ xóa bỏ lò gạch thủ công, khiến chị Huyền và nhiều người lao động ở đây vô cùng lo lắng.
Ví dụ như ở đây mà cấm gạch thì chị em công nhân chúng tôi ở đây chắc chắn sẽ.
Thời gian đầu sẽ không có công ăn việc làm trước tiên đã.
Cái đấy là sẽ ảnh hưởng đến cái kinh tế.
Nếu mà cấm vào gạch thì chúng tôi cũng chả biết làm gì.
Ruộng thì không có thì giờ chúng tôi cũng có tuổi rồi, chả biết đi đâu.
Chỉ loanh quanh ở nhà trông con với kiếm thêm từ lò gạch thôi.
Không chỉ có ở thành phố Bắc Kạn, hiện nay trên địa bàn huyện Ba Bể có 16 lò gạch thủ công vẫn đang hoạt động.
Các lò gạch thủ công ở Ba Bể tập trung chủ yếu ở các xã Yến Dương, Địa Linh và xã Mỹ Phương.
Nhờ những lò gạch thủ công, hàng năm huyện Ba Bể đã giải quyết công ăn việc làm ổn định cho hơn 300 lao động ở địa phương.
Là nghề mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Do đó khi thời hạn phải xóa bỏ lò gạch thủ công đến gần thì nỗi lo về mất việc làm, giảm thu nhập ngày càng hiện hữu.
Muốn các bà con làm ở đây thì mong muốn thì được làm lâu dài.
Nếu mà ai không đi làm thì toàn đi công ty với lại đi sang Trung Quốc làm.
Nếu mà xóa bỏ đi ngay bây giờ thì cũng.
Một là cái lao động nó cũng không có việc làm là cái thứ nhất.
Cái thứ hai thì các lò gạch, chủ lò gạch cũng không biết là làm việc gì.
Có nhiều cái cũng khó khăn.
Đến thời điểm này, chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là quyết định về cấm triệt để mọi hoạt động nung đốt lò gạch thủ công trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn sẽ có hiệu lực.
Vậy nhưng nhiều lò gạch thủ công trên địa bàn thành phố Bắc Kạn và huyện Ba Bể.
Hiện nay vẫn hoạt động bình thường, thậm chí vẫn tiếp tục tích tụ đất để cho việc sản xuất những năm sau.
Theo người dân, lộ trình xóa bỏ lò gạch thủ công cũng đã được tuyên truyền đến cơ sở.
Họ sẵn sàng chấp hành việc xóa bỏ những lò gạch thủ công.
Tuy nhiên, vấn đề chuyển đổi ngành nghề, giải quyết việc làm cho hàng trăm lao động hiện nay là hết sức khó khăn.
Nói chung là nếu như mà lao động nghèo ở đây mà bây giờ như các bà này.
Mà dừng cái lò gạch này là như các bà này là ngày không biết kiếm ở đâu ra lấy.
Đấy. Thế bây giờ về đây làm đây thì ngày 200.000, có bà nào làm khỏe là hơn 200.000 một ngày.
Vừa rồi chúng tôi cũng họp thôn họp tổ rồi thì cũng thông báo bà con biết cái lộ trình của thành phố, của tỉnh là như thế.
1 tháng 12 này sẽ dừng các lò gạch thủ công này.
Thế nhưng mà sau khi thông qua cái thì bà con một số hộ, nhiều hộ cũng đã điêu đứng.
Vì cái vấn đề thu nhập của hộ gia đình mình nó sẽ như thế nào sau này nếu không có việc làm.
Bởi sức lao động của mình thì trình độ của người dân ở địa phương tôi là không công bằng.
Người cao người thấp, có người có trình độ thì họ đi bươn chải làm ăn xa rồi.
Thì có những người không có trình độ thì người ta phải bám cái lò gạch này.
Tới đây mà không có lò gạch này, tôi nghĩ rằng bà con địa phương tôi sẽ vất vả nhiều.
Mà không những riêng địa phương tôi.
Mà ở đây có mấy tổ lân cận đây họ cũng tham gia, rất nhiều công nhân đến tham gia làm việc tại đây.
Năm 2014, Thủ tướng Chính phủ ký quyết định số 1469 về quy hoạch tổng thể phát triển vật liệu xây dựng Việt Nam đến năm 2030.
Trong đó yêu cầu các cơ sở sản xuất ở khu vực các xã thuộc huyện miền núi của các tỉnh.
Xây dựng lộ trình chấm dứt hoạt động chậm nhất.
Đến hết năm 2017 đối với lò thủ công, thủ công cải tiến và chậm nhất vào năm hai nghìn hai mươi.
Với lò đứng liên tục, phát triển gạch đất sét nung có giá trị kinh tế cao, phục vụ xây dựng trong nước và xuất khẩu.
Nghiên cứu phát triển sản xuất gạch đất sét nung bằng nguyên liệu đất đồi và phế thải công nghiệp.
Với chủ trương của chính phủ, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tỉnh Bắc Kạn cấm toàn bộ hoạt động sản xuất gạch nung thủ công tại địa bàn thành phố Bắc Kạn.
Và các huyện có lò gạch đang hoạt động.
Tháng 9 của năm 2016 thì Ủy ban nhân tỉnh ban hành kế hoạch tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch 301.
Và đến năm 2017 là Ủy ban nhân tỉnh ban hành quyết định 22 là chấm dứt cái lộ trình xóa bỏ lò gạch thủ công.
Và đến 31 tháng 12 thì cấm triệt để là các lò gạch sản xuất gạch ngói thủ công trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong các kế hoạch cũng như là quyết định của Ủy ban tỉnh ban hành.
Đã phân công cho các ngành các cấp trong quá trình triển khai thực hiện.
Tuyên truyền phổ biến về các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Liên quan đến lộ trình xóa bỏ các lò gạch thủ công này.
Hiện nay thì các tổ chức cũng như là cá nhân liên quan đến cái việc là sản xuất gạch ngói thủ công.
Thì cũng đã nắm được cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Để ổn định sản xuất và cuộc sống của người dân địa phương.
Cũng như phải bảo đảm giữ sạch môi trường sống.
Một số hợp tác xã sản xuất gạch đã chủ động tìm ra hướng đi mới.
Sau khi xóa lò gạch thủ công.
Đó là xây dựng dự án nhà máy sản xuất gạch tuy nen công nghệ cao, phát thải thấp.
Điểm khác biệt so với sử dụng gạch cũ chính là giảm phát thải khói, bụi.
Tận dụng nguồn nguyên liệu phế phẩm từ nông nghiệp như chấu, mùn cưa, rơm rạ.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ dự án được phê duyệt.
Và đưa vào quy hoạch phát triển vật liệu xây dựng tỉnh Bắc Cạn.
Thì người dân nơi đây vẫn mong chờ có được một nghề để ổn định cuộc sống.
Vừa rồi tôi cũng nhận được cái công văn.
Thành phố chuyển xuống là sẽ cho nếu như xóa bỏ lò gạch này.
Sẽ cho tuyển bà con đi học các nghề.
Nhưng ở trong cái công văn họ không nói rõ là những nghề gì.
Mà nói ra, đọc ra ở đây là bà con cũng ngại.
Vì đó là người cao tuổi hết rồi.
Báo cáo với các anh đấy, bây giờ chúng tôi toàn người cao tuổi thôi.
Nên là học cái nghề này thì chắc chắn là không thể theo được.
Một số bà con cũng không biết học cái nghề gì.
Mà chính xác.
Bởi vì cái công văn, cái hướng dẫn của họ không nói rõ là chăn nuôi.
Hoặc là trồng cây, trồng rau, trồng gì cả.
Thế nên là chúng tôi không biết được, bà con không đăng ký.
Khẳng định việc xóa bỏ lò gạch thủ công là chủ trương đúng.
Phù hợp với lộ trình trên toàn quốc.
Tuy nhiên, vấn đề hiện nay với tỉnh Bắc Cạn là cần làm tốt hơn công tác tuyên truyền.
Để người dân chủ động trong sản xuất kinh doanh.
Quan trọng hơn là có cơ chế chính sách trong việc hỗ trợ.
Chuyển đổi ngành nghề phù hợp, đảm bảo cuộc sống của người dân khi.
Nếu không có biện pháp triệt để thì rất có thể tình trạng tái nghèo sẽ xảy ra đối với người dân.
Có lò gạch ở đây thì họ sáng đưa các cháu tới trường lại quay về làm việc, họ hứa được 100-200 nghìn ngày công. Thế như vậy là theo tôi thì là nếu như lộ trình của tỉnh, của thành phố mà xóa lò gạch năm nay là cũng như nay tôi nói là sẽ tổ của tôi sẽ lại tái nghèo nhiều hộ tái nghèo lại bởi vì không có đất canh tác.
Bây giờ theo tôi mong muốn là cái cấm cái lò thủ công chúng tôi hoàn toàn nhất trí.
Tôi xin ý kiến của các cấp lãnh đạo là cho chúng tôi chuyển đổi từ nung đốt thủ công.
Chuyển sang đun đốt công nghệ cao như các tỉnh khác.
Thứ nhất là đảm bảo công việc gia đình tôi, hai là đảm bảo cho người công nhân.
Mà chúng tôi duy trì được cái nghề của chúng tôi làm được lâu dài.
Với những lao động ở các địa phương làm gạch nung thủ công.
Thì sản xuất gạch từ lâu đã trở thành công việc giúp người dân thoát nghèo.
Cải thiện và nâng cao đời sống.
Tuy nhiên, những đòi hỏi về chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Theo hướng bền vững, bảo vệ môi trường là hết sức cần thiết.
Thế nên trước mắt, việc tạo ra một cơ chế thông thoáng để hỗ trợ.
Khuyến khích các cơ sở đầu tư về công nghệ chuyển đổi sang phương thức khác.
Như lò đứng, lò nung tuy nen là giải pháp cần được tỉnh Bắc Kạn cân nhắc thực hiện.
Bởi giải pháp này vẫn.
Và sẽ tiếp tục tạo sinh kế cho người lao động.
Góp phần bảo vệ môi trường và sức khỏe nhân dân.